Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ 3 xà lan đang khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 11, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên biển.
Tổ công tác của đồn biên phòng Cần Thạnh, Bộ đội biên phòng tp Hcm phát hiện 3 phương tiện.
Mang biển kiểm soát HD 2455, HB 4242, HB 2627 đang khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, các phương tiện trên được trang bị hàng chục máy hút cát với công suất lớn.
Và ba xà lan đang chứa tổng cộng khoảng 600 mét khối cát.
Chủ các phương tiện không xuất trình được giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Cũng như giấy tờ liên quan đến hàng hóa, phương tiện, người điều khiển phương tiện theo quy định.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời dẫn giải người, tăng vật.
Phương tiện vi phạm về đơn vị để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.